Thưa quý vị, sau khi ghi nhận các ca F0 trong cộng đồng thì từ ngày 2 tháng 9.
Thành phố Thanh Hóa sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong thời gian thực hiện giãn cách, thành phố Thanh Hóa đang khẩn trương xét nghiệm tầm soát trên diện rộng cho người dân.
Và đến nay đã xét nghiệm sàng lọc cho hơn 168.000 người và xét nghiệm PCR cho gần 2.000 người trong vùng phong tỏa.
Theo kế hoạch, đến ngày 8 tháng 9, thành phố Thanh Hóa sẽ xét nghiệm sàng lọc bắt buộc cho 400.000 người dân.
Nhằm phát hiện sớm các trường hợp f trong cộng đồng.
Từ chiều ngày 3 tháng 9, thành phố Thanh Hóa cũng đã hoàn tất việc phát phiếu đi chợ cho từng hộ dân.
Trong khoảng thời gian đến ngày 8 tháng 9, mỗi hộ dân sẽ được phát hai phiếu đi chợ.
Tính đến 20 giờ ngày 3 tháng 9, thành phố Thanh Hóa đã xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho hơn 168.000 người.
Và xét nghiệm khẳng định PCR cho gần 2.000 người trong vùng phong tỏa và bệnh viện Hợp Lực.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Tính đến 18 h ngày 3 tháng 9, trên địa bàn tỉnh ghi nhận 15 ca mắc covid mười chín.
Các ca mắc này đều ghi nhận trong khu cách ly và khu phong tỏa.